đây số ca mắc mới ghi nhận trong ngày tại hà nội có dấu hiệu giảm dần
đáng chú ý tối ngày mười năm tháng ba thành phố chỉ ghi nhận hai mươi sáu bảy trăm linh tám ca bệnh
Phòng chống được thực hiện hiệu quả. Mặc dù so với nhiều quốc gia, số ca nhiễm tại Trung Quốc vẫn chưa phải là con số báo động. Tuy nhiên, với một nước đang kiên trì để duy trì Zero Covid, đợt bùng phát dịch lần này đang khiến những nỗ lực suốt nhiều tháng nay của Trung Quốc.
Sau nhiều ngày ca mắc tăng nhanh đột biến, số ca mắc tại Hà Nội đang có những tín hiệu tích cực. 3 ngày gần đây, số ca mắc mới ghi nhận trong ngày tại Hà Nội có dấu hiệu giảm dần. Đáng chú ý, tối ngày 15 tháng 3, thành phố chỉ ghi nhận 26.708 ca bệnh, giảm tới 6.000 ca nếu so với ngày số ca đạt đỉnh mùng 8 tháng 3. Số ca mắc mới trong ngày tại Hà Nội dù vẫn ở mức cao nhất cả nước.
Song đang giảm dần đều tính từ ngày 12 tháng 3 tới nay.
Theo một chuyên gia y tế, dù còn khá sớm để đưa ra kết luận.
Song dịch tại Hà Nội có thể đã đạt đỉnh và theo chu kỳ đang có dấu hiệu giảm nhiệt dần.
Nếu theo biểu đồ số ca mắc mới, đỉnh dịch thành phố ghi nhận là ngày 8 tháng 3.
Với số ca mắc mới trong ngày cao nhất từ trước đến nay.
Ca bệnh, 13.692 ca cộng đồng và 18.958 ca đã cách ly.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 15 tháng 3 là 866.099 ca.
Trước đó tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia hôm 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng dẫn lời các chuyên gia đánh giá.
Số ca mắc ở Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng cao và khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng tới.
Tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Đây là thách thức, áp lực và khó khăn rất lớn đối với hệ thống y tế cơ sở.
Nếu không kịp thời đưa ra các giải pháp công nghệ và ý thức người dân.
Việc số ca mắc mới tại Hà Nội có dấu hiệu giảm là tín hiệu đáng mừng cho người dân thủ đô.
Sau nhiều ngày liên tiếp dẫn đầu cả nước với những diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Tuy nhiên, thay vì tâm lý chủ quan, Hà Nội cần phải duy trì nghiêm túc những biện pháp phòng dịch.
Cần thiết để dịch bệnh được kiểm soát hoàn toàn.
Bên cạnh đó, sau nhiều tháng áp dụng quy định hạn chế thời gian mở cửa của các cơ sở kinh doanh, dịch vụ.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký văn bản về việc triển khai thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và mở cửa lại các hoạt động du lịch.
Trong tình hình mới trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Trên cơ sở thực hiện hướng dẫn tại quyết định số 218 của Bộ Y tế và tình hình thực tế tại địa phương.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chủ động triển khai quyết định số lượng người tham gia các hoạt động tập trung trong nhà.
Ngoài trời, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện thông điệp 5K theo thứ tự ưu tiên.
Khẩu trang đảm bảo 100% thực hiện.
Khử khuẩn, vệ sinh tay, vệ sinh môi trường, vệ sinh bề mặt thường xuyên.
Khai báo y tế.
Khoảng cách.
Không tụ tập đông người.
Hà Nội khuyến cáo khi có các biểu hiện nghi ngờ bệnh ho.
Sốt, khó thở, mất vị giác, không tham gia các hoạt động tại các địa điểm trên.
Các hoạt động tập trung đông người như đám cưới, đám hỏi, đám tang.
Hạn chế số người tham gia ở cùng một thời điểm.
Thành phố yêu cầu thực hiện việc tổ chức dạy và học trực tiếp tại các trường học.
Gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch, kiểm soát và xử lý kịp thời các ca nhiễm.
Giữ mức độ an toàn cao nhất cho học sinh, giáo viên.
Các quận huyện thị xã tích cực phối hợp với sở du lịch, sở văn hóa và thể thao.
Và các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai các hoạt động du lịch.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho khách du lịch.
Hà Nội giao Sở Y tế chỉ đạo các cơ sở điều trị người nhiễm SARS cov hai.
Trên địa bàn thành phố theo dõi, giám sát và báo cáo số liệu về các tầng điều trị.
Đặc biệt là số liệu và tỷ lệ chuyển tầng để tổng hợp báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố điều chỉnh việc tổ chức thu dung, điều trị và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn tối đa cho người dân trên địa bàn.
Thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng các ca bệnh diễn biến nặng.
Nâng cao năng lực điều trị tại các tầng, hạn chế đến mức thấp nhất tử vong.
Sở Du lịch ra soát, cập nhật các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ Y tế để thực hiện việc đón du khách quốc tế đến Hà Nội.
Bên cạnh đó, mặc dù cả nước vẫn đang tiếp tục thống kê số ca mắc mới COVID-19.
Nhưng hiện Bình Dương tạm thời ngưng công bố số ca mỗi ngày vì theo đánh giá của giới chuyên môn.
Không còn phù hợp trong tình hình mới, mặc dù số ca mắc COVID-19 ở Bình Dương có xu hướng tăng cao.
Theo ngành y tế Bình Dương, hiện số lượng ca mắc Covid-19 không đánh giá đúng tình hình thực tế.
Chỉ phù hợp để phân tích đánh giá làm căn cứ để đưa ra các giải pháp phù hợp hơn.
Do đó, Bình Dương tạm thời ngưng công bố số ca mắc mỗi ngày.
Thay vào đó, tập trung vào việc nâng cao chất lượng trong chăm sóc sức khỏe.
Giảm tỷ lệ F diễn biến nặng và tử vong.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho hay, ca mắc Covid-19 tăng cao trên địa bàn.
Và để ứng phó phù hợp với thực tế, địa phương thay đổi chiến lược.
Theo đó, ngành y tế phối hợp với các địa phương chủ động nâng cao chất lượng điều trị covid mười chín.
Ở các tầng, kết hợp với chăm sóc f tại nhà, bảo đảm sẵn sàng đủ thuốc, oxy.
Vật tư chống dịch, vật tư xét nghiệm ở các tuyến.
Bên cạnh đó, trên tinh thần thích ứng, linh hoạt, sống chung an toàn với dịch bệnh COVID-19.
Ngành chức năng Bình Dương thực hiện quản lý chặt nhóm nguy cơ cao, tổ chức rà soát.
Lập danh sách, thống kê tất cả những người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tình trạng bệnh nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ.
Nhằm giảm tỷ lệ tử vong và biến chứng nặng.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương nhìn nhận.
Người dân được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 có tác dụng rất lớn trong việc giảm thiểu các biến chứng và nguy cơ tử vong.
Liên quan đến việc điều trị cho các F tại nhà, có không ít bệnh nhân COVID-19 sau 2 đến 3 ngày uống thuốc kháng virus Monupiravir.
Thấy mệt, choáng váng hơn. Tại sao tình trạng này lại xuất hiện? F0 cần sử dụng loại thuốc này như thế nào mới đúng cách?
Chia sẻ về việc dùng thuốc kháng virus Monopiravir.
Monopiravir với F0 điều trị tại nhà, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên chi hội truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Việc dùng thuốc Monupiravir cần được chỉ định của bác sĩ.
Không phải tất cả F đều dùng loại thuốc này.
Với những người trẻ, không có triệu chứng đặc biệt, không bệnh nền, đặc biệt đã tiêm vaccine ba mũi hoàn toàn.
Không cần uống bởi cơ thể sẽ tự đào thải virus theo thời gian.
Thuốc kháng virus Monupiravir được chỉ định cho người có nguy cơ bệnh trở nặng như người chưa hoặc tiêm vaccine.
Chưa đủ mũi, người lớn tuổi, dù đã tiêm thì sức đề kháng vẫn kém, người có bệnh nền.
Bác sĩ Khanh cho biết, với các đối tượng thuộc nhóm nguy cơ cần sớm dùng thuốc trong vòng 5 ngày sau khi phát hiện bệnh.
Và tốt nhất trong 2 ngày đầu để phát huy tốt hiệu quả, ngăn chặn virus sinh sôi nảy nở.
Không ít F chần chừ chờ đợi xem bệnh có triệu chứng trở nặng không mới dùng thuốc.
Như vậy, nhiều người đánh mất thời gian vàng để sử dụng thuốc.
Việc dùng không đúng thời điểm sẽ kém phát huy hiệu quả ức chế được con virus một cách tốt nhất.
Theo chỉ dẫn của Bộ Y tế, Monupiravir được chỉ định uống 800 mg một ngày chia hai lần, trước ăn khoảng 30 phút, uống trong 5 ngày.
Thực tế không ít người dùng thuốc đến ngày thứ hai, thứ ba lại thấy các triệu chứng nặng hơn và đã dừng thuốc.
Về việc này, bác sĩ Khanh cho hay, trong 4 liều đầu, có thể F cảm giác khó chịu hơn, mệt hơn.
Cào ruột choáng váng hơn.
Gặp tình huống này, F nên đo nồng độ oxy trong máu SPO2, đo huyết áp.
Nếu các chỉ số bình thường thì vẫn tiếp tục dùng, các liều sau có thể ổn định.
Tuy nhiên, do Covid-19 có những diễn biến phức tạp, nếu bệnh nhân thấy bất kỳ dấu hiệu bất thường, kéo dài đều nên đi khám bệnh.
F cần lưu ý, nếu quên liều thì tiếp tục uống lại sớm nhất.
Nếu đã uống thuốc Monupiravir phải đúng thời điểm, đủ liều, tuyệt đối không bỏ giữa chừng, tránh dẫn đến việc kháng thuốc.
Thưa quý vị.
Sự lây lan chóng mặt của biến thể Omicron không chỉ khiến cho nhiều quốc gia chật vật đối phó với làn sóng dịch mới.
Mà nó còn thách thức cả những nỗ lực phòng dịch theo chiến lược Zero Covid của Trung Quốc.
Liệu phong tỏa hàng loạt các thành phố lớn có giúp Trung Quốc tiếp tục duy trì được chiến lược này hay không?
Những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch tại tất cả các điểm nóng trên thế giới sẽ được cập nhật liên tục ở những bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.